Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tại buổi kiểm tra tình hình triển khai dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ quan, đơn vị liên quan.
Khẩn trương thực hiện một số nhiệm vụ để sớm khởi công dự án này.
Về dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư, Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục chỉ đạo quyết liệt, khẩn trương để hoàn thành bàn giao mặt bằng theo đúng tiến độ như cam kết.
Bảo đảm hoàn thành thủ tục chi trả và dọn dẹp mặt bằng 1.810 ha đất khu vực ưu tiên.
Để bàn giao trong tháng 10 năm 2000.
Về dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Phó Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ sớm thực hiện thủ tục trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Quyết định phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi dự án.
Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan đơn vị tập trung nhân lực chủ động tích cực đẩy nhanh tiến độ.
Thủ tục pháp lý liên quan, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cần thiết để phấn đấu khởi công dự án trong đầu quý 1 năm 2021.